Bọn chúng thu mua phế liệu tại công trình nói trên. Nếu bà Hòa muốn vào công trình chở phế liệu thì phải đưa cho bọn chúng 35 triệu đồng. Chiều cùng ngày, hai bên hẹn nhau địa điểm giao hàng, đang giao dịch thì bị bắt quả tang. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các nghi phạm, công an.
Thành phố Tuy Hòa thu giữ một lượng ma túy, ngoài ra còn thu giữ tại hiện trường một xe ô tô 7 chỗ, một xe mô tô, dao, mã tấu, bình xịt hơi cay và 30 triệu đồng của bị hại. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 9 đối tượng về hành vi đánh bạc. Vào đêm 22 tháng 8 tại nhà của Nguyễn Viết Duy ở xã Cẩm Phúc, lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng gồm 5 nam và 3 nữ ở các huyện Cẩm Giàng, Bình Giang, tỉnh Hải Dương và huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa. Số tỉnh khỏi áo đen này. Vật chứng thu giữ tại chiếu bạc gồm 78 triệu đồng và một số đồ vật liên quan. Ngoài ra các đối tượng còn tự giao nộp tổng số tiền gần 185 triệu đồng liên quan đến việc đánh bạc.
Tối qua, nhiều người tá hỏa phát hiện tầng 4 của công ty Toyota đang được xây dựng tại thôn Xuân.
Xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang bất ngờ bị đổ sập khi đang đổ bê tông mặt sàn.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng gồm công an, y tế đã được huy động đến để phong tỏa hiện trường.
Không cho người dân đến khu vực xảy ra sự việc.
Lúc sự việc xảy ra thì đơn vị đang đổ bê tông trần tầng 4 của tòa nhà.
Nhưng rất may là vào thời điểm này, hàng chục công nhân tại công trình đang nghỉ giải lao ăn cơm.
Không có ai ở công trình nên không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, khoảng 500 m hai bê tông giàn giáo tại tầng 4 của tòa nhà đã bị đổ sập hoàn toàn.
Được biết, đơn vị thi công công trình nói trên là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Đông Bắc Bắc Ninh.
Cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19, sáng nay Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hiện có tổng cộng 688 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới có liên quan đến thành phố Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 548 ca.
Trong số những người đang được điều trị tại các cơ sở y tế có 12 bệnh nhân tiên lượng nặng và nguy kịch.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.